Việt Nam và Hồng Kông. Về Việt Nam, hai vợ chồng bắt đầu thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát.
Chuyên cung ứng dịch vụ thực phẩm, nghỉ dưỡng.
Sau đó, nhận thấy tiềm năng từ bất động sản, Vạn Thịnh Phát lấn sân mạnh mẽ sang mảng này.
Và nhanh chóng phát triển thành tập đoàn chuyên bất động sản hàng đầu Việt Nam hiện nay.
Năm 2007, sau khi chuyển thành công ty cổ phần, công ty tăng vốn lên 6.000 tỷ đồng.
Trong đó bà Lan nắm cổ phần chi phối 80.
Từ đây, dưới sự dẫn dắt của bà Lan, tập đoàn Vạn Thịnh Phát phát triển ra vô số dự án lớn trong hệ sinh thái của mình.
Thông qua một loạt công ty con như công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Pháp, công ty cổ phần đầu tư An Đông.
Công ty cổ phần đầu tư Times Square Việt Nam và Công ty cổ phần Tập đoàn Sài Gòn Peninsula.
Tập đoàn sở hữu nhiều dự án đắc địa ở thành phố Hồ Chí Minh như Union Square, Times Square, VTP Office Building.
Khách sạn thương mại An Đông.
Trong vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị có liên quan.
Hành vi của Trương Mỹ Lan, sinh năm 1956, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng đồng phạm.
Được đánh giá là có nhiều chiêu thức thủ đoạn phạm tội tinh vi.
Với nhiều phương thức phạm tội, Lan cùng đồng phạm đã khuấy đảo, làm mưa làm gió tại SCB.
Nhằm thâu tóm và điều khiển toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Trương Mỹ Lan là chủ tịch của Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Gồm một tập hợp các công ty con, công ty liên kết. Để có nguồn vốn lớn phục vụ hoạt động của hệ thống công ty trên.
Cũng như việc liên tục đầu tư mua các dự án bất động sản.
Trương Mỹ Lan đã tìm cách thâu tóm, chi phối, điều hành toàn bộ các hoạt động của ngân hàng SCB.
Trong đó có hoạt động cho vay.
Do đó, từ trước thời điểm hợp nhất, Trương Mỹ Lan đã sở hữu phần lớn cổ phần của ba ngân hàng.
Sau khi hợp nhất, Trương Mỹ Lan tiếp tục nhờ 73 cổ đông đứng tên sở hữu trên 85% cổ phần của SCB.
Đồng thời tiếp tục mua và sử dụng cá nhân đứng tên cổ phần SCB.
Để tăng tỷ lệ sở hữu cổ phần tại ngân hàng này lên tới 91% vào ngày 1.
Để nắm quyền chi phối, chỉ đạo, điều hành toàn bộ hoạt động.
Của SCB, Trương Mỹ Lan đã tuyển chọn đưa các cá nhân thân tín.
Có trình độ trong lĩnh vực tài chính, ngân hàng.
Nghe theo chỉ đạo của Lan và các vị trí lãnh đạo chủ chốt tại ngân hàng SCB.
Như hội đồng quản trị, ban tổng giám đốc, giám đốc các chi nhánh lớn, trưởng ban kiểm soát.
Trả mức lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng mỗi tháng.
Tặng thưởng tiền, cổ phần SCB để thông qua các cá nhân này điều hành toàn bộ hoạt động của SCB.
Bằng cách thâu tóm, nắm giữ cổ phần, chi phối, điều hành hoạt động ngân hàng thông qua các đối tượng chủ chốt.
Trương Mỹ Lan đã sử dụng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các tài khoản vay khống, phục vụ cho mục đích cá nhân.
Để rút được tiền, Trương Mỹ Lan đã điều hành chỉ đạo các cá nhân thân tín.
Giữ vai trò chủ chốt tại SCB và tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Tổ chức thành lập nhiều bộ phận, đơn vị, công ty, thuê và sử dụng hàng nghìn cá nhân.
Câu kết chặt chẽ với nhau, thông đồng với các công ty thẩm định giá, triển khai rút tiền.
Cụ thể, Trương Mỹ Lan đã thành lập các đơn vị thuộc SCB chỉ để cho vay, giải ngân theo yêu cầu của Trương Mỹ Lan.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo Đinh Văn Thành, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc SCB.
Nguyễn Phương Hồng, Phó Tổng Giám đốc SCB, thành lập ba đơn vị cho vay.
Để phục vụ các khoản vay gồm trung tâm kinh doanh khách hàng, kênh kinh doanh trực tiếp thuộc khối doanh nghiệp.
Kênh kinh doanh trực tiếp thuộc khối dịch vụ ngân hàng và tài chính cá nhân.
Cả ba đơn vị này có chức năng cho vay như các chi nhánh nhưng trực thuộc quản lý điều hành của hội sở SCB.
Không có bộ phận kho quỹ và con dấu riêng mà sử dụng con dấu của đơn vị khác khi hoạt động.
Và chỉ lập hồ sơ cho vay đối với các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Trong số đó, từ ngày 3 tháng 6 năm 2020 đến ngày 24 tháng 6 năm 2021.
Ba đơn vị cho vay này đã lập hồ sơ giải ngân cho 396 khoản vay trên tổng dư nợ là 212.725 tỷ đồng.
Trong đó dư nợ gốc là 185.183 tỷ đồng, nợ lãi phí là 27.542 tỷ đồng.
Chiếm 38,27% dư nợ gốc các khoản vay của Trương Mỹ.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao xác định Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo thành lập.
Sử dụng các công ty ma, thuê nhờ các cá nhân để đứng tên hồ sơ vay.
Cổ phần, tài khoản đảm bảo, ký hợp thức chứng từ rút, nộp tiền để tạo lập hồ sơ vay vốn khống, rút tiền của SCB.
Kết quả điều tra xác định có 875 khách hàng gồm 440 cá nhân, 435 pháp nhân đứng tên 1.284 khoản vay.
Được Trương Mỹ Lan chỉ đạo nhóm đối tượng Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp thành lập, thuê hoặc nhờ người đứng tên.
Ngoài việc tạo lập các công ty ma đứng tên hồ sơ vay vốn, Trương Mỹ Lan còn câu kết và chỉ đạo các đối tượng là chủ sở hữu.
Đại diện theo pháp luật hoặc được giao quản lý công ty thực tế có hoạt động kinh doanh.
Trong đó, Trương Huệ Vân là cháu ruột Trương Mỹ Lan, được giao quản lý điều hành một số công ty trong tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Nguyễn Phi Long, Tổng Giám đốc.
Đặng Quang Nguyên, Phó Tổng Giám đốc Công ty Lavifood.
Chu Lập Cơ là chồng của Trương Mỹ Lan, làm chủ tịch công ty cổ phần đầu tư Times Square.
Để các công ty này đứng tên vay vốn hoặc tạo lập thêm nhiều công ty ma, tạo lập hồ sơ, phương án vay vốn khống, rút tiền của SCB để cùng sử dụng.
Mỗi khi cần rút tiền, Trương Mỹ Lan chỉ đạo cán bộ ở SCB và đồng phạm tạo lập hồ sơ, phương án vay vốn khống để hợp thức.
Đưa các cá nhân được thuê nhờ đứng tên khoản vay.
Đứng tên tài sản đại diện công ty ma đến ký vào hồ sơ vay vốn khống, hồ sơ thế chấp.
Hầu hết là ký vào các giấy tờ trắng đã được đánh dấu sẵn vị trí cần ký.
Các đại diện pháp nhân và cá nhân đứng tên khoản vay đều không được thụ hưởng và sử dụng tiền.
Không biết mình vay và nợ SCB số tiền đặc biệt lớn.
Những người đứng tên tài sản đều xác nhận không phải tài sản của họ.
Hầu hết các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Được giải ngân trước và thực hiện hợp thức sau.
Trên hồ sơ, các khoản vay thể hiện thời điểm giải ngân cùng thời điểm ký hợp đồng tín dụng.
Hợp đồng thế chấp nhưng thực tế.
Việc rút tiền tại ngân hàng SCB đã được thực hiện trước khi hợp đồng tín dụng.
Thủ tục thế chấp tài sản được hoàn thiện hợp thức.
Trong 1.284 khoản vay thuộc trách nhiệm của Trương Mỹ Lan còn dư nợ.
Có 684 khoản vay với dư nợ là 382.876 tỷ đồng.
Chưa có thủ tục thế chấp khi giải ngân.
Số còn lại tài sản đảm bảo chủ yếu là cổ phần, quyền tài sản.
Đặc biệt có 201 khoản vay với dư nợ là 11.686 tỷ đồng có hồ sơ vay vốn.
Không có phê duyệt của cấp có thẩm quyền tại SCB.
Trương Mỹ Lan bị viện kiểm sát xác định đã thông đồng, cấu kết với công ty thẩm định giá.
Để cấp chứng thư nâng khống giá trị tài sản đảm bảo, đưa vào hồ sơ vay vốn.
Đưa tài sản đảm bảo không đủ pháp lý, không đăng ký giao dịch đảm bảo.
Rút tài sản có giá trị lớn hoán đổi bằng tài sản có giá trị thấp hơn.
Cụ thể nhằm rút tiền từ SCB thông qua thủ đoạn lập hồ sơ vay vốn khống.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo cán bộ SCB thông đồng câu kết với các đối tượng tại công ty thẩm định giá.
Phát hành các chứng thư thẩm định giá, hợp thức các hồ sơ vay vốn của Trương Mỹ Lan.
Kết quả điều tra xác định.
Scb thuê 19 công ty thẩm định giá.
Sáu đối tượng là giám đốc, phó giám đốc, thẩm định viên, nhân viên thực hiện phát hành.
Tham gia phát hành 378 chứng thư có liên quan đến các khoản vay còn dư nợ của nhóm Trương Mỹ Lan.
Đến nay đã xác định có 5 công ty thẩm định giá phát hành 23 chứng thư thẩm định giá.
Hợp thức cho các khoản vay của nhóm Trương Mỹ Lan.
Để hợp thức hồ sơ, rút được tiền, Trương Mỹ Lan và các đồng phạm.
Đã dùng nhiều tài khoản chưa đủ điều kiện pháp.
Lý, nâng khống giá để đưa vào làm tài sản đảm bảo cho các khoản vay.
Đối với 1.284 khoản vay còn dư nợ thuộc trách nhiệm của Trương Mỹ Lan.
Có 1.166 mã tài sản có giá trị số sách SCB ghi nhận.
Phân bổ là 1.265.000.
504 tỷ đồng, nhưng công ty thẩm định giá Hoàng Quân chỉ định giá được là 726 trên 1.166 mã tài sản.
Số còn lại không định giá được vì lý do các tài sản là cổ phần cổ phiếu.
Quyền tài sản, bất động sản không đủ hồ sơ, pháp lý tài sản.
Khi cần rút các tài sản có pháp lý, có giá trị để bán hoặc sử dụng cho các mục đích khác.
Trương Mỹ Lan chỉ đạo các đồng phạm thực hiện việc hoán đổi.
Rút các tài sản đảm bảo có giá trị ra khỏi SCB, thay thế bằng các tài sản khác.
Hầu hết có giá trị thấp hơn tài sản đã rút.
Để dễ dàng hoán đổi tài sản đảm bảo.
Trương Mỹ Lan và các đồng phạm tại SCB không thực hiện việc đăng ký giao dịch bảo đảm theo quy định.
Hoặc biến tướng thành quyền tài sản để tránh việc đăng ký giao dịch bảo đảm.
Để hợp thức việc rút tiền đã được SCB giải ngân theo phương án khống, cắt đứt.
Che giấu dòng tiền, tránh sự phát hiện, xử lý của các cơ quan chức năng.
Trương Mỹ Lan chỉ đạo cán bộ dưới quyền lập phương án thực hiện việc giải quỹ bằng việc lập hồ sơ.
Hứa chuyển nhượng cổ phần không để sử dụng tiền.
Mà không bị các cơ quan chức năng kiểm tra.
Xử lý đồng thời, né tránh việc phải nộp thuế theo quy định của pháp luật.
Đồng thời cho các cá nhân được thuê đứng tên người thụ hưởng khoản vay.
Đứng tên cổ phần đến ngân hàng ký chứng từ rút nộp tiền.
Khi các khoản vay khống quá hạn, phải hạch toán nợ xấu nhóm 5.
Trong khi tỷ lệ tăng trưởng tín dụng bị hạn chế theo quy định của Ngân hàng Nhà nước.
Trương Mỹ Lan không trả nợ mà còn chỉ đạo đồng phạm thực hiện thủ đoạn bán nợ xấu.
Cho công ty quản lý tài sản và bán nợ trả chậm cho các chính sách công ty ma.
Do nhóm Vạn Thịnh Pháp thành lập để che giấu một phần số nợ xấu.
Không phải hạch toán lãi, giảm dư nợ tín dụng nhằm tiếp tục chiếm đoạt tiền của SCB.
Kết quả điều tra xác định, trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày
Tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã chỉ đạo các đối tượng tại SCB bán nợ xấu cho VAMC.
Bán nợ các khoản cấp tín dụng trả chậm, cấn trừ nợ 269 khoản vay của 216 khách hàng.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội khi bị thanh kiểm tra.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các cán bộ chủ chốt của SCB mua chuộc cán bộ.
Lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Tổ trưởng tổ giám sát tăng cường của SCB để các cá nhân có thẩm quyền trên bưng bít.
Che giấu thông tin sai phạm, báo cáo kết quả thanh kiểm tra không trung.

Ngoài ra, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lãnh đạo chủ chốt của SCB thực hiện việc phân bổ các khoản vay của Trương Mỹ Lan.
Ở một số chi nhánh chính như Sài Gòn, Cống Quỳnh, Phạm Ngọc Thạch, Bến Thành.
Sang một số chi nhánh khác như Đông Sài Gòn, Củ Chi, Tân Định.
Để làm giảm mức độ chú ý của lực lượng chức năng.
Đặc biệt là giai đoạn năm 2017 2018, đoàn thanh tra liên ngành tập trung thanh tra tại SCB.
Chi nhánh Phạm Ngọc Thạch do đã phát hiện dấu hiệu sai phạm.
Để che giấu đối phó, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo tất toán khoản vay tại chi nhánh này.
Bằng việc tạo lập các khoản vay mới ở các chi nhánh SCB khác.
Sử dụng tiền giải ngân để tất toán các khoản vay tại chi nhánh Phạm Ngọc Thạch.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kết luận, trong vụ án này, Trương Mỹ Lan đã thâu tóm.
Nắm giữ trên thực tế số lượng cổ phần gần như tuyệt đối của ngân hàng SCB.
Từ 85 đến 91,5% cổ phần. Qua đó trở thành cổ đông có quyền lực để chỉ đạo.
Điều hành, thực chất là thao túng toàn bộ hoạt động phục vụ cho các mục đích của mình.
Đại diện cơ quan công tố tại tòa đề nghị mức tử hình bị cáo Trương Mỹ Lan.
Về tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội đưa hối lộ, 19 đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng. Tổng hợp hình phạt mức án tử hình.
Ông Chu Lập Cơ bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù.
Trương Huệ Vân, cháu gái và là con nuôi của Trương Mỹ Lan, bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù.
Các bị cáo khác là cựu lãnh đạo ngân hàng SCB gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Không thể khắc phục, Bùi Anh Dũng và Võ Tấn Hoàng Văn chung thân.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị mức án đối với 5 bị cáo đang bị truy nã.
Và được xét xử vắng mặt mức án từ 12 đến 17 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 20 đến 22 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra, bà Đỗ Thị Nhàn, nguyên Cục trưởng Cục Thanh tra.
Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Trung thân về tội nhận hối lộ. Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, nguyên Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước bị đề nghị từ 14 đến 15 năm tù.
Cùng tội danh, Nguyễn Thị Phụng, Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2.
Cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, ngân hàng nhà nước bị đề nghị 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị từ 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo đến 3 đến 4 năm tù.
Nhóm các bị cáo là cán bộ thanh tra giám sát thuộc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, bị đề nghị mức án từ 5.

Nguyễn Cao Trí bị đề nghị 10 đến 11 năm tù với tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Về trách nhiệm dân sự, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử buộc bị cáo Trương Mỹ Lan.
Phải bồi thường toàn bộ số tiền là 677 tỷ đồng và lãi phát sinh thiệt hại cho SCB.
Đối với Nguyễn Cao Trí, tạm giữ tiền, kê biên tài sản của Trí để đảm bảo thi hành án.
Tiếp tục kê biên tài sản của Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân để đảm bảo nghĩa vụ thi hành án.
Với 1.169 bất động sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử giải quyết theo quy định pháp luật.
Các mã tài sản đang thế chấp tại SCB.

Cơ quan công tố đề nghị tịch thu toàn bộ số tiền các bị cáo hưởng lợi.
Tự nguyện khắc phục thiệt hại trừ vào nghĩa vụ của bị cáo Trương Mỹ Lan.